Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng Tp Hcm vừa cho biết, thống kê mới nhất, lượng khách sử dụng xe buýt trên địa bàn tiếp tục sụt giảm so với cùng kỳ năm trước.
Cụ thể, từ đầu năm đến nay, phương tiện vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt đã thực hiện được khối lượng hơn 229 triệu lượt hành khách, giảm hơn 14% so với cùng kỳ năm trước.
Theo Sở Giao thông Vận tải, ngoài những nguyên nhân đã được chỉ ra từ lâu như thái độ ứng xử của tài xế, phụ xe, tình trạng bỏ tuyến, nhồi nhét khách, chất lượng xe không đảm bảo, vấn nạn móc túi, v.v.
Thì sự phát triển nhanh chóng của các loại hình xe công nghệ hiện nay khiến cho xe buýt không còn được nhiều người lựa chọn.
Mỗi năm Thành phố Hồ Chí Minh trợ giá khoảng 1.000 tỷ đồng cho hoạt động xe buýt. Tuy nhiên, loại hình vận tải hành khách này chưa phát triển đúng như kỳ vọng.
Trong giai đoạn năm 2014-2018, bình quân mỗi năm, lượng khách đi xe buýt sụt giảm khoảng 6,6%.